Tại thành phố Bạc Liêu, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với tỉnh Bạc Liêu tổ chức lễ phát động.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, tháng hành động vì môi trường, hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới.
và ngày môi trường thế giới năm hai nghìn mười chín
Dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nêu rõ trái đất, ngôi nhà chung của nhân loại.
Đang phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng do suy thoái, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu và nước.
Biển dâng cũng như việc khai thác sử dụng quá mức, thiếu bền vững biển đại dương gây ra. Đặc biệt, Việt Nam đang phải đối mặt với những thách thức rất lớn.
Trong giải quyết vấn đề môi trường, phát triển bền vững kinh tế biển.
Thực tế đó đòi hỏi tất cả chúng ta phải nỗ lực có các giải pháp tổng thể để giải quyết những thách thức.
Đã và đang đe dọa đến sự sống còn của cả hành tinh xanh và của chính chúng ta.
Đồng thời thúc đẩy các hoạt động hợp tác quốc tế về bảo vệ môi trường, đa dạng sinh học.
Phòng chống thiên tai và thích ứng với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Quản lý, sử dụng, bảo tồn bền vững biển, đại dương.